Ngày 7 tháng 12 tại tỉnh Thái Nguyên, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ tuyên dương.
Học sinh ba tốt và học sinh ba rèn luyện cấp trung ương năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi.
Đây là năm đầu tiên Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tổ chức bình xét và tuyên dương danh hiệu này.
Danh hiệu học sinh ba tốt và học sinh ba rèn luyện cấp trung ương được trao tặng theo năm học.
Dành cho học sinh các trường trung học phổ thông, trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên trên cả nước.
Có thành tích nổi bật trong học tập và rèn luyện.
Chương trình được tổ chức nhằm tạo hiệu ứng lan tỏa, khuyến khích các tỉnh thành đoàn trong cả nước.
Triển khai thực hiện tốt và hiệu quả phong trào học sinh ba tốt và học sinh ba rèn luyện.
Trong số 396 hồ sơ do các tỉnh thành đoàn gửi tới ban tổ chức Hội đồng xét chọn cấp trung ương.
Đã bình xét và tuyên dương 68 học sinh đạt danh hiệu học sinh ba tốt và 15 học sinh.
đạt danh hiệu học sinh ba giải luyện năm học hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín